Trong vụ án này, đối tượng có vai trò chủ mưu cầm đầu được xác định là Trần Văn Mạnh, sinh năm 2002, ở An Tiến, Mỹ Đức, Hà Nội.
Các đối tượng có vai trò giúp sức tích cực như Trần Văn Sĩ, sinh năm 2002, Trần Long Vũ, sinh năm 2002, Trần Văn Đạt, sinh năm 1998, Nguyễn Bá Tuấn, sinh năm 2004, đều ở An Tiến, Mỹ Đức, Hà Nội.
Các đối tượng còn lại được các đối tượng trên tuyển vào làm nhân viên, được nuôi ăn ở, trả lương hàng tháng để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
các đối tượng có vai trò giúp sức tích cực như trần văn mạnh sinh năm hai nghìn hai trần văn đạt sinh năm hai nghìn bốn đều ở an tiến mỹ đức hà nội